Triển lãm được tổ chức nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và hướng tới kỷ niệm 129 năm ngày sinh của người.
Triển lãm trưng bày gần 60 bức tranh cổ động, đa phần là tác phẩm gốc được sáng tác và phát hành sau khi Chủ tịch Hồ Chí Minh qua đời.
Các tác phẩm trưng bày gồm 4 phần: Hồ Chí Minh, linh hồn dân tộc Việt Nam, Hồ Chí Minh, nhà quân sự, nhà thơ, Bác Hồ, một tình yêu bao la và Chủ tịch Hồ Chí Minh sống mãi.
Triển lãm sẽ diễn ra đến ngày 10 tháng 10 năm 2015.
Hướng tới Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6, Nhà hát Tuổi Trẻ sẽ cho ra mắt những chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Những món ăn tinh thần bổ ích, vui nhộn, giàu tính nhân văn và giáo dục phục vụ cho các em thiếu nhi trong dịp hè 2019.
Nhà hát Tuổi Trẻ sẽ giới thiệu ba vở diễn trong dịp hè năm nay là Sơn Tinh Thủy Tinh, Con Chim Xanh, Giấc Mơ của Nàng Tiên Cá.
Các vở kịch được sân khấu hóa trên sàn diễn Nhà hát Tuổi Trẻ với một không gian nghệ thuật rực rỡ sắc màu.
Những tình tiết trong cốt truyện được làm mới khiến câu chuyện trở nên hấp dẫn và thu hút.
Đặc biệt, trong từng vở diễn đều được lồng ghép những thông điệp sâu sắc về giá trị của hạnh phúc, tình bạn và lòng nhân ái.
Những vở kịch này hứa hẹn sẽ mang lại niềm vui thích cho các em thiếu nhi trong dịp hè 2019.
Mới đây, lần đầu tiên chương trình nghệ thuật Overseas với sự hỗ trợ của Viện Pháp Việt Nam và Phái đoàn Liên minh châu Âu đã được công diễn tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Điều đặc biệt, những người làm nên Overseas là các nghệ sĩ người Việt, gốc Việt, sinh sống và hoạt động nghệ thuật ở khắp nơi trên thế giới.
Oversea là bức tranh toàn cảnh về một khí chất Việt qua những chuyến du hành của thời gian, được hai nghệ sĩ Nguyên Lê và Tuấn Lê sáng tác và trình diễn.
Thông qua Oversea, hai nghệ sĩ nổi danh của sân khấu Việt đương đại đã mang đến những sáng tạo nghệ thuật Việt đương đại với sự kết hợp hết sức độc đáo và tinh tế của nhiều loại hình nghệ thuật như âm nhạc, vũ đạo, xiếc, nghệ thuật trúc trì.
Mới đây, nhân dịp kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và 50 năm thực hiện di chúc thiêng liêng của người.
Một cuốn sách thật đặc biệt đã được ra mắt bạn đọc.
Đó là tập sách Bác Hồ, người có nhiều duyên nợ với báo chí của nhà báo, nhà văn Phan Quang.
Một nhà báo lão thành đã có may mắn được nhiều lần phục vụ Bác Hồ khi người đi thăm đồng bào, chiến sĩ và tiếp đón bạn bè quốc tế.
Cuốn sách đã cho thấy sức ảnh hưởng quan trọng của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp của một nhà báo cách mạng như Phan Quang, như chính ông thổ lộ.
Hồ Chí Minh là cánh rừng bạt ngàn trên đỉnh Hoàng Liên Sơn. Tôi đứng ở chân núi chỉ có thể nhìn thấy mấy cây trước mặt.
Cuốn sách gồm 3 phần chính, một là những tác phẩm báo chí của Bác Hồ, hai là các nhà báo, học giả, sách báo nước ngoài nói về Bác Hồ.
Ba là những bài viết về Bác Hồ của Phan Quang, một phóng viên báo Nhân dân nhiều năm liền được tháp tùng Bác Hồ trong những chuyến công tác của người.
Và sau này nhiều năm liền làm việc ở Hội Nhà báo Việt Nam.
Cuốn sách của nhà báo Phan Quang đã dành một số trang đáng kể để kể lại quá trình làm báo cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và ông đặc biệt chú trọng trình bày, phân tích, tư duy và phong cách báo chí Hồ Chí Minh. Đây là cái cuốn.
Người làm báo và đang học làm báo có thể học từ ông một tác phong làm việc cẩn thận, ghi chép chi tiết, sắp xếp tư liệu khoa học và biết gìn giữ, làm cho sống động những trang giấy, bức ảnh đã nhuộm màu thời gian.
Bất chấp tuổi cao, nhà báo Lão Thành Phan Quang đã bỏ khá nhiều tâm huyết biên soạn cuốn sách.
Liên hoan có ý nghĩa quan trọng nhằm bảo tồn, quảng bá để phát huy giá trị nghệ thuật, phát huy truyền thống dân gian, dân tộc truyền thống đặc sắc của Việt Nam.
Đây còn là dịp để các nghệ sĩ giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, tìm ra những giải pháp nâng cao hoạt động sáng tác và biểu diễn.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.